Tại Hà Nội, Ban Thanh niên Quân đội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức gặp mặt báo chí, thông tin về các chương trình giao lưu nghệ thuật huyền thoại Một con đường và tổng kết trao giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 19 năm 2018. Lễ trao giải Tuổi trẻ sáng tạo.
tổng cục chính trị quân đội nhân dân việt nam tổ chức gặp mặt báo chí thông tin về các chương trình giao lưu nghệ thuật huyền thoại một con đường và tổng kết trao giải thưởng tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ mười chín năm hai nghìn mười tám